Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau một thời gian nắng nóng tạm thời chấm dứt trên khu vực Bắc Bộ.
Thì từ ngày hôm nay nắng nóng bắt đầu xuất hiện trở lại.
Dự báo trong 3 ngày tới, hình thế thời tiết chủ yếu chi phối khu vực Bắc Bộ.
Là vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển trở lại và mở rộng dần về phía đông nam.
Nên khu vực Bắc Bộ nắng đến từ sớm và kéo dài trong ngày.
Nhiệt độ có xu hướng gia tăng và nắng nóng lan rộng.
Nhiệt độ cao nhất ở phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai là từ 34 đến 37 độ.
Có nơi còn cao hơn, sau đó sẽ tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có nắng nóng diện rộng trong thời gian 3 ngày tới.
Thời gian nắng kéo dài với cường độ nắng mạnh sẽ tăng dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 33 đến 36 độ, có nơi còn cao hơn.
Và sẽ đạt mức từ 35 đến 38 độ, có nơi còn cao hơn trong ngày 29, nắng nóng gay gắt.
Về chiều tối và đêm, khu Tây Bắc sẽ dịu hơn một chút do có mưa rông xuất hiện cục bộ.
Trong 3 ngày tới, các tỉnh từ.
Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế sẽ có nắng sớm trong ngày.
Và kéo dài đến chiều muộn với nhiệt độ tiếp tục gia tăng.
Nắng nóng và nắng nóng gay gắt xảy ra ở nhiều nơi.
Với nhiệt độ cao nhất vào trưa chiều phổ biến là từ 36 đến 39 độ.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nơi nắng nóng đặc biệt gai gắt.
Ở mức là trên 39 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Sẽ có nắng nóng gay gắt từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Với mức nhiệt cao nhất là từ 36 cho đến 39 độ.
Có nơi còn cao hơn.
Các tỉnh từ Khánh Hòa đến Bình Thuận có nhiệt độ thấp hơn.
Với mức nhiệt cao nhất ngày giao động là từ 32 cho đến 35 độ.
Và đến chiều tối có mưa rông ở một vài nơi.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục chịu sự chi phối.
Của đới gió Tây Nam đơn thuần với cường độ trung bình.
Do vậy thời tiết có nắng vào ban trưa và mưa rông xuất hiện vào chiều tối.
Trong cơn rông, bà con cần đề cao cảnh giác với lốc sét hay là gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là từ 30.
Cho đến 33 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng duy trì thời tiết là có nắng vào ban ngày.
Và mưa rông xuất hiện vào chiều tối.
Trong cơn rông, bà con cần đề phòng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất là từ 31 cho đến 34 độ, có nơi còn cao hơn.